Nhân dịp kỷ niệm 10 năm ra đời của nguyên tắc trao quyền cho phụ nữ, kỷ niệm 25 năm thực hiện tuyên bố hành động Bắc Kinh.
Sáng nay tại Hà Nội, Cơ quan Liên Hợp Quốc về Bình đẳng giới tại Việt Nam phối hợp Hội đồng Doanh nhân nữ Việt Nam.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức lễ trao giải thưởng cấp quốc gia Nguyên tắc trao quyền cho phụ nữ.
Với sự tham gia của nhiều cơ quan tổ chức trong nước và quốc tế.
Các giải thưởng nguyên tắc trao quyền cho phụ nữ được trao thuộc 5 hạng mục: lãnh đạo cam kết bình đẳng giới.
Bình đẳng giới tại nơi làm việc, bình đẳng giới tại thị trường, bình đẳng giới tại cộng đồng và ngành.
Bình đẳng giới thông qua hành động trong đại dịch covid.
Chín doanh nghiệp Việt Nam vinh dự nhận giải thưởng đã thực hiện tốt luật bình đẳng giới tại nơi làm việc.
Nâng cao vị thế của lao động nữ và lan tỏa sáng kiến này tới đông đảo cộng đồng doanh nghiệp trong nước.
Năm doanh nghiệp đạt giải cao nhất sẽ đại diện cho Việt Nam tham gia giải thưởng cấp khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Dự kiến diễn ra vào tháng 12 năm nay tại Thái Lan.